nhập sỉ chỉ vài chục nghìn đồng nhưng dễ dàng bán được giá vài trăm nghìn đồng
tại một kho buôn phụ kiện điện thoại khác tại hà đông người này còn không ngần ngại tiết lộ các sản phẩm đều là nhập lậu từ trung quốc giá rẻ như cho

nói chung là nghe nhiều lắm mà nghe nhiều thì nó cũng đau trái
Biết rõ những nguy hại nhưng vẫn bất chấp kinh doanh dù đây là hàng nhập lậu. Thị trường khó kiểm soát các thiết bị điện tử kém chất lượng như thế này vẫn ngang nhiên lưu thông với mức giá đội lên gấp chục, thậm chí gấp trăm lần.
Các thiết bị nhái này là tại sao nó rẻ?
Cắt xén bớt những cái linh kiện mà đảm bảo cái sự an toàn. Ví dụ như là không đúng cái giải giải tần, rồi là cái đảm bảo an toàn là sự phóng cái bức xạ điện từ ra ngoài thì nó rất là cao, cho nên nó sẽ gây đến ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Thậm chí là cái thiết bị không an toàn thì nó sẽ làm cho cái chuyện là cái chập cháy nó dễ xảy ra. Đấy, thế này ăn bớt linh kiện rồi cái đảm bảo cái sự an toàn trong quá trình sử dụng là không cao.
Hiện nay, thiết bị điện tử chiếm đến.
80% vật dụng trong gia đình. Trong đó, các thương hiệu nước ngoài ngày càng được ưa chuộng và chiếm thị phần lớn.
Bên cạnh các sản phẩm chính hãng, đảm bảo nguồn gốc, thương hiệu, các mặt hàng kém chất lượng được làm giả hết sức tinh vi, dễ dàng trà trộn vào thị trường.
Theo các chuyên gia, việc sử dụng các thiết bị điện tử kém chất lượng không chỉ là hành vi tiếp tay cho tội phạm mà còn tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.